Khu đô thị dịch vụ Bái Tử Long 2 tại phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả có diện tích trên 48,2 ha.
Để có mặt bằng của khu đô thị rộng lớn này, 3,5 triệu mét khối đất đá thải từ mỏ than đã được chủ đầu tư sử dụng làm vật liệu san lấp.
Nắm bắt được chủ trương của tỉnh là sử dụng đất đá thải mỏ để san lấp dự án.
Tập đoàn TDP đã được Bộ Tài nguyên Môi trường hướng dẫn và cấp phép ra quyết định.
Cho sử dụng 3,5 triệu mét khối đất đá thải mỏ của mỏ Tây Khe Sim, Tây Lộ Chí.
Thì cái nguồn vật liệu này thứ nhất là đủ được về cái số lượng và thứ hai là đảm bảo được chất lượng.
Vì thế đã tạo điều kiện là thi công rất là nhanh.
Tuy nhiên, cũng chính tại dự án này, sau khi chủ đầu tư san lấp, hàng chục hecta ở đây đã bị bao phủ bởi một màu đen.
Cả hệ thống thoát nước, hồ nước của dự án cũng mang một màu đen kịt.
Chính điều này đã khiến người dân địa phương phải lo.
Lo lắng về nguy cơ ô nhiễm môi trường, ô nhiễm nguồn nước quanh khu vực này.
Cái thành phần gì nó có tác động. Khi thực hiện chương trình này, chúng tôi đặt ra hai vấn đề cần tìm hiểu và làm rõ.
Thứ nhất, đất đá thải từ các mỏ than có phải là vật liệu hay ít nhất là sử dụng nó là vật liệu san lấp thì có hiệu quả không?
Thứ hai, sử dụng đất đá thải từ các mỏ than làm vật liệu san lấp có gây tác động xấu đến môi trường hay không?
Viện Vật liệu Bộ Xây dựng là cơ quan nghiên cứu khoa học, ứng dụng tiến bộ kỹ thuật công nghệ, phục vụ công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực vật liệu xây dựng.
Chúng tôi đã có buổi trao đổi, tham vấn ý kiến của người làm nghiên cứu chuyên môn trong lĩnh vực này.
Làm vật liệu san lấp rất là tốt, bởi vì hiện nay là chúng ta trong nhiều năm vừa qua thì nhiều địa phương là sử dụng vật liệu san lấp lại lấy cái cát sông.
Mà các cái cát mà đủ điều kiện làm bê tông thì nó hơi lãng phí.
Thế thì bây giờ mình kết hợp luôn là mình sử dụng luôn cái đất đá thải khai thác than này.
Mình có đánh giá, nên có đánh giá về chất lượng của nó.
Trước khi sử dụng. Đấy. Và chúng tôi đã đánh giá nhiều mẫu thì thấy rằng là hoàn toàn là rất phù hợp.
Vừa là chúng ta mang ra chúng ta sẽ để sử dụng làm san lấp công trình rất là tốt.
Và giảm cái việc sử dụng cát thiên nhiên đi, đồng thời là chúng ta lại giải quyết vấn đề môi trường.
Như vậy, theo các chuyên gia, thì sử dụng đất đá thải từ các mỏ than để san lấp là rất tốt.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Cần phải khảo sát, lấy mẫu xét nghiệm cụ thể đối với từng dự án.
Dù sao thì cái khai thác từ tài nguyên thiên nhiên thì nó cũng có nhiều hợp chất trong đó, đúng không ạ?
Thế thì có thể chúng ta kiểm tra một số lần thì nó không có vấn đề gì về các cái kim loại nặng hay là về các cái hợp chất độc hại.
Tuy nhiên, để cho chắc chắn thì cứ trước khi đưa vào các công trình thì theo chúng tôi là nên phải có cái đánh giá mẫu điển hình.
Để khẳng định một lần nữa là cái hợp chất này, cái thành phần hóa học, thành phần khoáng vật của nó là đảm bảo là không có các cái hợp chất độc hại.
Hiện nay, công ty chế biến than Quảng Ninh được Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam giao chủ trì thực hiện chủ trương khai thác đất đá thải tại các mỏ than do TKV quản lý.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã cấp giấy phép khai thác 3,5 triệu mét khối đất đá thải ở mỏ Suối Lại cho công ty chế biến than Quảng Ninh khai thác phục vụ san lấp.
Việc sử dụng đất đá thải mỏ để làm vật liệu san lấp trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh là chủ trương lớn của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Và tập đoàn than cũng vào cuộc rất là tích cực, vì cái này là một cái chủ trương rất là đúng đắn. Đây là cái chủ trương để phát triển kinh tế tuần hoàn của tỉnh.
Công ty khai thác than Quảng Ninh cũng đang hoàn thiện hồ sơ để xin cấp phép khai thác 18,2 triệu mét khối đất đá ở bãi thải Đông Cao Sơn.
Để phục vụ các dự án trên địa bàn thành phố Cẩm Phả và huyện Vân Đồn.
Hồ sơ xin cấp phép hơn 10 triệu mét khối đất đá ở bãi thải của công ty than Mạo Khê để cung cấp cho dự án đường ven sông của tỉnh.
Và các dự án trên địa bàn thị xã Đông Triều đang được gấp rút triển khai.
Khi mà xin cấp phép trong cái bộ hồ sơ xin cấp phép khai thác đất đá thải mỏ dùng làm vật liệu san lấp.
Thì công ty chế biến than Quảng Ninh đã thuê Viện Hóa học Công nghiệp Việt Nam lấy mẫu phân tích.
Giám định cái.
Thành phần khoáng chất và thành phần khoáng vật và thành phần khoáng chất.
Thì khẳng định là không có khoáng vật đủ điều kiện để khai thác vào một cái dự án khai thác khoáng sản riêng.
Cũng như là không có các khoáng chất gây hại cho môi trường.
Và đây là kết quả đánh giá thành phần khoáng vật, thành phần khoáng chất của Viện Hóa học Công nghiệp Việt Nam.
Báo cáo này nêu rõ, thành phần khoáng vật của 9 mẫu được lấy tại các điểm khảo sát.
Đều có hàm lượng silic dioxide.
Nhỏ hơn 85%, không có kim loại tự sinh, nguyên tố phóng xạ, không có hoặc có khoáng vật kim loại.
Nhưng không đạt chỉ tiêu tính trữ lượng theo quy định của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thành phần khoáng vật của đất đá của các mẫu đảm bảo tiêu chuẩn làm vật liệu san lấp mặt bằng.
Vật liệu xây dựng thông thường theo quy định tại khoản 1, điều 64, Luật khoáng sản số 60/2010 QH1.
Của Quốc hội. Thành phần khoáng chất tác động đến môi trường, thành phần nguy hại của 9 mẫu.
Được lấy tại các điểm khảo sát, so sánh với giá trị tuyệt đối trong quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về ngưỡng chất thải nguy hại đều thấp hơn giá trị cho phép được quy định.
Do vậy, các mẫu này không thuộc chất thải nguy hiểm.
Như vậy, về nguyên tắc, tại các điểm cơ quan giám định lấy mẫu.
Thì đất đá thải ở đó không gây nguy hại cho môi trường.
Vấn đề ở đây là công tác kiểm tra, giám sát quá trình khai thác và vận chuyển loại đất đá thải này.
Từ mỏ về dự án, đồng thời là hoạt động kiểm tra.
Theo dõi thường xuyên để kịp thời phát hiện những dấu hiệu bất thường tại địa điểm san lấp. Sở Tài nguyên và Môi trường, thế rồi Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả và các cái đơn vị chức năng của tỉnh, của thành phố thì vẫn định kỳ, đấy, thường xuyên chúng tôi kiểm tra giám sát thông qua nhiều cái hình thức. Đấy, ví dụ như là lấy mẫu đột xuất, kiểm tra giám sát cái việc thực hiện báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt.
Quảng Ninh là một trong năm địa phương có tỷ lệ đô thị hóa cao nhất.
Cả nước đạt 67.
Tốc độ đô thị hóa nhanh với hàng loạt các khu đô thị, dự án trọng điểm được triển khai.
Cần nguồn vật liệu để san lấp mặt bằng rất lớn.
Tính giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025.
Nhu cầu vật liệu san lấp của các dự án đã đăng ký là khoảng 640 triệu mét khối.
Dự kiến đến năm 2030, nhu cầu vật liệu san lấp tại các dự án đăng ký khoảng 1,02 tỷ mét khối.
Từ quá trình khai thác than bằng phương pháp lộ thiên.
Trong hàng chục năm qua đã bóc xúc, đổ thải trên 1 tỷ mét khối với diện tích chiếm đất là rất lớn.
Hiện nay, lượng đất đá bóc xúc đổ thải hàng năm của tỉnh Quảng Ninh là trên 150 triệu mét khối. Đây là một khối lượng rất là lớn, nó chiếm một cái diện tích mà để chứa khối lượng đất đá thải lớn như vậy cũng tốn diện tích. Cái thứ hai nữa là nó cũng có tiềm ẩn những
Những bãi thải này nó thành những cái đống đống đất rất là cao, có thể nguy cơ ảnh hưởng sạt lở trong cái mùa mưa lũ. Thế thì đã rất nhiều các cái bãi thải đã được xử lý bằng các cái giải pháp bảo vệ môi trường như trồng cây phủ xanh.
Tuy nhiên cũng còn rất nhiều bãi thải thì hiện nay vẫn đang tiếp tục đổ thải, cho nên là chưa hoàn nguyên cải tạo phục hồi môi trường.
Dẫn đến là chúng tôi thấy rằng nếu mà tận dụng được cái khối lượng đất đá thải bỏ này.
Để phục vụ cho cái việc kinh tế tuần hoàn trong cái việc san lấp.
Các dự án trên địa bàn tỉnh là cái việc hết sức là cần thiết.
Việc sử dụng đất đá thải mỏ sẽ góp phần giảm độ cao, diện tích chiếm dụng đất của các bãi thải.
Đồng thời giảm khai thác sử dụng các đồi đất tự nhiên, hạn chế tối đa các tác động tiêu cực tới cảnh quan môi trường.
Tuy nhiên, theo khoản 2 điều 2, Nghị định số 158/2016 NDCP ngày 29 tháng 11 năm 2016 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật khoáng sản.
Hoạt động thu hồi.
Sử dụng đất đá thải mỏ khi khai thác khoáng sản hoặc tại các bãi thải mỏ là khai thác khoáng sản đi kèm.
Trước những băn khoăn này của chúng tôi, Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam đã có văn bản nêu rõ.
Theo quy định của Luật Khoáng sản và Nghị định số 158/2016 NDCP ngày 29 tháng 11 năm 2016 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật khoáng sản.
Cơ bản đã đầy đủ cơ sở pháp lý.
Để quản lý, cho phép khai thác, sử dụng đất đá thải mỏ làm vật liệu san lấp.
Tuy nhiên, để quản lý chặt chẽ hơn, đồng thời đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Nhưng vẫn đáp ứng yêu cầu quản lý đất đá thải mỏ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đang triển khai xây dựng để trình Chính phủ ban hành nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của các nghị định quy định chi tiết luật khoáng sản.
Theo đó, tiếp tục hoàn thiện quy định về quản lý, khai thác và sử dụng khoáng sản đi kèm, trong đó có đất đá thải mỏ.
Trong bối cảnh hiện nay, sử dụng đất đá thải mỏ làm vật liệu san lấp tại Quảng Ninh là việc rất nên làm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cần phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan trung ương.
Nhanh chóng hoàn thiện các thủ tục pháp lý, xây dựng bộ tiêu chuẩn đất đá thải mỏ là vật liệu san lấp.
Để thống nhất quản lý, tăng cường giám sát, để thực hiện hiệu quả chủ trương của Tỉnh ủy Quảng Ninh về việc xây dựng nền kinh tế xanh tuần hoàn.